Sáng nay 17 tháng 11, Quốc hội tiến hành phiên chất vấn cuối cùng của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Là người đăng đàn cuối cùng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trả lời thẳng thắn, đúng và trúng nhiều vấn đề mà các đại biểu tranh luận chưa sáng rõ tại các phiên trước.
Tại phiên chất vấn, nhiều câu hỏi thuộc các lĩnh vực công thương, nội vụ được các đại biểu chất vấn Thủ tướng Chính phủ như giải pháp xử lý.
Kỷ luật cán bộ công chức, xử lý nợ xấu, 5 dự án thua lỗ ngàn tỷ, khả năng tham gia TPP và hầu hết các chất vấn này đã được Thủ tướng đưa ra phương án xử lý.
Một bộ phận cán bộ công chức tha hóa, biến chất, vòi vĩnh, tiêu cực, trong đó có những người ở cương vị lãnh đạo quản lý.
Đề nghị Thủ tướng cho biết, Thủ tướng có quyết tâm, quyết liệt chấn chỉnh được thực trạng nêu trên hay không?
Thủ tướng Chính phủ cùng với hệ thống chính trị.
đề nghị thủ tướng cho biết thủ tướng có quyết liệt chống chính được thực trạng như trên hay không
thủ tướng chính phủ cùng hệ thống chính trị đề nghị thủ tướng cho biết thủ tướng có quyết liệt chống chính được thực trạng như trên hay không
đề nghị thủ tướng cho biết thủ tướng có quyết liệt chống chính được thực trạng như trên hay không